Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay 25 tháng 8, trong phần thẩm vấn tại phiên tòa xét xử vụ nâng khống giá cây xanh tại Hà Nội.
Cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã phủ nhận hầu hết các nội dung trong những lời khai trước đó của các bị cáo có liên quan.
Phủ nhận vai trò chỉ đạo trong vụ án này.
Tại phần xét hỏi, bị cáo Nguyễn Đức Trung bị cách ly trong hầu hết thời gian và chỉ được đưa vào phòng xử khi tới phần trả lời thẩm vấn của mình.
Trong đó bị cáo Bùi Văn Mận, nguyên giám đốc công ty Sinh Thái Xanh khai nhận, khi đang trốn nợ tại Lâm Đồng thì được bị cáo Trung gọi về để tham gia dự án trồng cây trên địa bàn thủ đô.
Mận về Hà Nội lập công ty, 3 tháng sau thì nhận được dự án trồng cây cho thủ đô.
Thực tế kết quả điều tra xác định công ty Sinh Thái Xanh không đủ năng lực thực hiện đấu thầu, các bên không góp vốn điều lệ, không có thiết bị máy móc.
Đội ngũ kỹ sư, hồ sơ năng lực đều được làm khống.
Được triệu tập tới tòa thì nguyên giám đốc Sở Xây dựng Hà Nội Lê Văn Dục cho biết, trước khi bị cáo Trung về làm chủ tịch Hà Nội.
Các hoạt động trồng chăm sóc cây xanh của thành phố đang thực hiện rất trơn tru, ổn định, đấu thầu với một số doanh nghiệp nhà nước có uy tín.
Nhưng sau đó bị cáo Trung đã nói chuyện về công ty Sinh Thái Xanh có năng lực giá cây rẻ, sau đó đốc thúc ép buộc ông phải liên lạc với Mận để cho công ty của Mận trồng cây cho thành phố.
Do vậy ông Dục phải thực hiện theo ý kiến này của bị cáo Trung, gọi điện cho Mận.
Để tạo điều kiện tham gia các dự án trồng cây.
Trình bày tại tòa, bị cáo Nguyễn Đức Trung phủ nhận việc đã gọi điện nói bị cáo Mận về Hà Nội để trồng cây.
Phủ nhận việc đã chỉ đạo các bị cáo khác tạo điều kiện cho bị cáo Mận trồng cây tại các dự án trên địa bàn.
Vào sáng mai ngày 26 tháng 8, phiên tòa sẽ chuyển sang phần tranh luận.